Do ảnh hưởng của hoàn lưu phía Nam bão số 6, từ đêm ngày 16 tháng 9 ở các tỉnh Quảng Ninh, Cao Bằng, Lạng Sơn có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu phía Tây Nam bão số 6, từ sáng sớm ngày 17 tháng 9 đến ngày 18 tháng 9.
Ở khu vực Đông Bắc có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm.
Riêng Lạng Sơn, Cao Bằng từ 150 đến 200 mm.
Khu vực Việt Bắc và Tây Bắc có mưa vừa, mưa to với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm.
Riêng Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu có mưa từ 100 đến 100 mm.
Các khu vực khác thuộc Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa, mưa vừa.
Từ ngày 17 đến ngày 18 tháng 9, trên thượng lưu hệ thống sông Hồng Thái Bình sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 2 đến 5 mét.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh miền núi Bắc Bộ.
Đặc biệt là các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn.
Cao Bằng, Bắc Cạn, Hà Giang, Lào Cai, Yên Bái, Sơn La, Lai Châu.
Ngập úng tại vùng trũng, vùng thấp và các đô thị thuộc các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Giang.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, ngập lụt, sạt lở đất cấp 1 đến cấp 2.